Ngày cuối năm 2017 tại thành phố Đà Nẵng, tiết trời se lạnh, thời tiết có mưa nặng hạt.
Nhưng ngay từ chiều, dòng người đông đúc từ nhiều ngả đường đã đổ về khu vực trung tâm.
Để hòa mình trong các hoạt động biểu diễn nghệ thuật đặc sắc đón chào năm mới 2019.
Công viên Biển Đông với các cuộc trình diễn âm nhạc có sự góp mặt của các ca sĩ nổi tiếng.
Quảng trường 29 tháng 3 với lễ hội đếm ngược mang chủ đề Đà Nẵng chào xuân Countdown Party 2015.
Tổ hợp du lịch và giải trí Coco Bay với lễ hội Coco Starlight Fest 2017 đã và đang thu hút đông đảo người tham gia.
Đặc biệt năm nay, thành phố tổ chức bắn pháo hoa ở hai địa điểm là giữa sông Hàn và tổ hợp du lịch và giải trí Coco Bay.
Bằng nguồn kinh phí xã hội hóa.
Mục đích của chương trình nhằm tạo không khí vui tươi phấn khởi cho người dân địa phương và du khách đến với thành phố Đà Nẵng.
Tại khu vực bờ Bắc cầu Rồng, nhiều người dân và du khách đã đến từ sớm tìm cho mình vị trí thuận lợi.
Để thưởng lãm những màn pháo hoa nghệ thuật đẹp mắt, háo hức chờ đón giây phút chào năm mới.
Thì hiện nay thành phố Đà Nẵng là một thành phố trẻ và năng động, tổ chức rất nhiều các sự kiện để đón chào một năm mới và thu hút được rất nhiều khách du lịch đến đây.
Bước sang một năm mới, năm 2018, em xin kính chúc toàn thể tất cả mọi người có một sức khỏe dồi dào, an khang thịnh vượng, hạnh phúc ấm no. Năm 2018.
Được thành phố Đà Nẵng chọn là năm đẩy mạnh thu hút đầu tư.
Những màn nghệ thuật đặc sắc mở đầu cho một năm mới.
Với động lực.
Mới đầy triển vọng của thành phố biển miền Trung.